Nguyên nhân của việc phải vận hành thử trên là do tổng thầu EPC Trung Quốc chưa cung cấp được các chứng chỉ.
Hồ sơ tài liệu kỹ thuật an toàn, các kết quả thử nghiệm an toàn từ nhà sản xuất.
Bên cạnh đó, chưa thực hiện đầy đủ các giải pháp đánh giá bằng thử nghiệm thực tế tại hiện trường.
Dẫn đến chưa đủ cơ sở để tư vấn độc lập hoàn tất đánh giá an toàn của đoàn tàu.
Vì vậy, tư vấn đề xuất thực hiện công tác đánh giá kiểm chứng tại hiện trường trong thời gian vận hành 20 ngày cuối cùng.
Và diễn tập các tình huống khẩn cấp.
Quá trình vận hành thử toàn hệ thống trên, tư vấn sẽ đánh giá khả năng thành thục của nhân sự.
Trực tiếp vận hành và khả năng ứng phó của các tình huống khẩn cấp.
Nếu chưa đạt, Ban quản lý dự án đường sắt sẽ yêu cầu tổng thầu khắc phục.
Đây được xem là khâu cuối cùng để tư vấn hoàn tất báo cáo về đánh giá an toàn hệ thống.